Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nơi có mưa nhiều nhất trong đêm nay vẫn là các tỉnh thành Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên trên hai khu vực đều có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa có thể đạt mức 30 năm mươi mm, có nơi trên 100 mm.
Người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác với rông sét và gió giật mạnh.
Ngoài ra, nguy cơ ngập úng vùng trũng thấp cũng bị đẩy lên cao do mưa lớn dồn dập trong thời đoạn ngắn.
Do mưa nhiều nên thời tiết trên cả hai khu vực này khả năng trong ngày mai sẽ mát mẻ.
Tại Tây Nguyên cao nhất sẽ dao động từ 28 đến 31 độ, còn Nam Bộ từ 29 đến 32 độ.
Đến với Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế vẫn có mưa dông lúc chiều tối và đêm.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận chịu tác động của giải hội tụ nên có mưa rông rải rác.
Riêng phía nam khu vực có mưa vừa đến mưa to.
Người dân nơi đây cũng cần đề phòng với hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên toàn Trung Bộ sẽ tăng cao.
Ngày đêm giao động trong khoảng 25 ba mươi tám độ.
Trở ra miền Bắc, trong đêm nay và ngày mai, thời tiết tại đây chưa có nhiều biến đổi.
Về đêm và sáng có mưa rào xảy ra cục bộ tại vùng ven biển.
Ban ngày có nắng nhiều hơn nên mức nhiệt trưa chiều cũng tăng nhẹ.
Giao động từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn và có nắng nóng.
Đến với thời tiết trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam cấp 3, cấp 4 với nhiệt độ dao động từ 26 đến 31 độ.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam cấp 5.
Riêng vùng biển phía Tây có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Với nhiệt độ từ 26 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội có mưa rào và dông vài nơi.
Gió nhẹ với nhiệt độ ngày đêm từ 26 đến 34 độ.